Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng cho biết, trong năm 2019, ngành giáo dục và đào tạo.
Thành phố được giao kế hoạch vốn hơn 467 tỷ đồng, trong đó dự án mới hơn 461 tỷ đồng và chuẩn bị.
Đầu tư hơn 6,5 tỷ đồng nhằm đáp ứng nhu cầu dạy và học tại các trường học trong năm học 2016.
Đến nay, toàn thành phố đã triển khai xây dựng được 39 công trình trên tổng số 41 dự án của.
Kế hoạch triển khai mới trong năm nay. Các công trình này được các nhà thầu cam kết sẽ hoàn thành.
Trước ngày 31 tháng 8 năm 2019 đối với các công trình chuẩn bị cho năm học mới. Các công trình còn lại.
Sẽ hoàn thành theo tiến độ trước ngày 31 tháng 12 năm 2019. Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng đã.
Phối hợp với công ty sách và thiết bị trường học chuẩn bị nguồn sách giáo khoa, trang thiết bị.
Đồ dùng dạy học phục vụ nhu cầu của học sinh, không để xảy ra tình trạng thiếu sách, thiết bị.
Đồ dùng học tập. Hiện các đơn vị trường học trên địa bàn Đà Nẵng đã cơ bản đáp ứng các điều kiện.
Tối thiểu về phòng học, bàn ghế và trang thiết bị dạy học cho năm học 2019-2020.